Cùng bị phạt 8 năm tù giam. Bị cáo Đinh Bá Duy 8 năm 3 tháng tù giam, Đinh Bá Luyện và Trần Văn Duẩn 7 năm 9 tháng tù giam với hai tội.
Cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng. Cường Dụ, trùm bảo kê xe khách. Khu vực bến xe khách thành phố Thái Bình, hễ nghe cái tên Cường Dụ là mọi người lại lắc đầu ngao ngán.
Năm 1995, khi mới 17 tuổi, Cường Dụ đã bị công an thị xã Thái Bình bắt giữ.
Sau đó bị Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình xử phạt 30 tháng tù giam về tội trộm cướp tài sản.
Năm 1997, Cường dụ ra tù về địa phương, song không tu trí làm ăn và không có việc làm ổn định.
Đến năm 1998, Cường tiếp tục phạm tội cố ý gây thương tích.
Bị công an Thái Bình bắt giữ.
Tòa án nhân dân tỉnh Thái Bình sau đó tuyên phạt Cường 5 năm tù giam về hành vi này.
Sau khi ra tù lần hai, Cường Dụ vẫn chưa biết ăn năn hối cải, làm lại cuộc đời.
Cứ trở về địa phương được một thời gian lại gây sự, vi phạm pháp luật để rồi quay lại nhà tù.
Theo đăng ký kinh doanh, công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ vận tải Phúc Cường do Nguyễn Văn Cường.
Tức Cường Dụ làm giám đốc chính thức, được cấp phép và đi vào hoạt động từ ngày 19 tháng 11 năm 2019.
Thế nhưng lượng đầu xe, tuyến chạy cùng tuyến này mang logo của công ty Phúc Cường lại rất nhiều.
Tần suất chạy liên tục trong ngày.
Công ty này chỉ là vỏ bọc cho hoạt động bảo kê xe khách của kẻ giang hồ cộng cán đất Thái Bình.
Ai không nghe sẽ bị làm khó dễ.
Tháng 5 năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Thái Bình đã tuyên phạt Cường Dụ 12 tháng tù.
Hai đàn em của Cường là Bùi Duy Khánh và Vũ Thành Vinh cùng bị phạt mức án 9 tháng tù giam về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Vũ Tiến Hòa, biệt danh Hòa Sánh, 50 tuổi, nguyên quán phường Bồ Xuyên, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình, hiện trú tại huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Được biết đến là một ông trùm buôn bán trái phép chất ma túy có tiếng tại tỉnh Thái Bình, dưới trướng có rất nhiều đàn em là giang hồ cộng cán, nghiện ngập.
Tại địa bàn phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình.
Hòa Sánh buôn bán ma túy đá dưới dạng vỏ bọc kinh doanh nhà nghỉ, khách sạn.
Người dân tại phường Tiền Phong mỗi khi nhắc đến cái tên Hòa Sánh và các thuộc hạ đều không khỏi giật mình khiếp đảm bởi sự manh động và liều lĩnh của băng nhóm này.
Được biết, Hòa Sánh có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và mới mãn hạn tù từ đầu năm 2020.
Ra tù chưa bao lâu, ngựa quen đường cũ, hắn lại tiếp tục phạm tội và bị bắt giữ.
Ngày 25 tháng 1 năm 2021, tại khu vực xã Tây Sơn, huyện Tiền Hải.
Công an huyện Tiền Hải đã bắt Hòa Sánh khi đối tượng này đang mua bán trái phép chất ma túy.
Dấu ấn nguyên giám đốc Công an Thái Bình.
Người để lại dấu ấn trong chiến công triệt xóa các ổ nhóm tội phạm tại Thái Bình là Đại tá Nguyễn Thanh Trường, nguyên Giám đốc Công an tỉnh Thái Bình.
Tháng 11 năm 2019, theo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an, ông Nguyễn Thanh Trường khi đó mang quân hàm thượng tá.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng Bộ Công an, được điều động bổ nhiệm giữ chức Giám đốc Công an.
Tỉnh Thái Bình. Ngay sau khi đảm nhiệm vị trí giám đốc Công an Thái Bình, Thượng tá Nguyễn Thanh Trường đã quyết liệt chỉ đạo.
Đấu tranh không khoan nhượng với các băng ổ nhóm tội phạm. Chỉ trong vòng hơn một năm, hàng loạt các băng ổ nhóm giang hồ khét tiếng.
Từng làm mưa làm gió đất Thái Bình lần lượt bị triệt phá. Ngày 29 tháng 9 năm 2021, Đại tá Nguyễn Thanh Trường được Bộ Công an điều động.
Làm Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên. Người kế nhiệm vị trí Giám đốc Công an Thái Bình là Thượng tá Trần Văn Phúc, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế và buôn lậu, Bộ Công an.
Trong năm 2021, Công an tỉnh Thái Bình đã liên tiếp triệt phá nhiều nhóm giang hồ máu mặt ở Thái Bình như là Đường Nhuệ, Cường Dụ, Bình Vồ, Hòa Sánh.
Đến lúc này hy vọng vùng quê mang tên Thái Bình sẽ thực sự yên bình và những ai núp bóng đè vào giới hạn đỏ chắc chắn đều sẽ bị pháp luật trừng trị.